Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Người cộng sản kiên cường, nhà lãnh đạo mẫu mực.
Người bạn chiến đấu thân thiết của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Người con ưu tú của quê hương An Giang giàu truyền thống yêu nước và cách mạng.
Người chiến sĩ trung thành của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
thành phố long xuyên tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang tỉnh an giang
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương, cùng các lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang, các vị nhân sĩ, trí thức, tôn giáo, dân tộc, đại diện thân tộc Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng và nhân dân trong tỉnh. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ôn lại cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng sinh ngày 20 tháng 8 năm 1888 tại Cù Lao Ông Hổ thuộc làng An Hòa.
Tổng Định Thành, tỉnh Long Xuyên, nay là xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đồng chí đã sớm giác ngộ cách mạng, tham gia phong trào yêu nước chống thực dân Pháp.
Năm 1929, đồng chí Tôn Đức Thắng bị thực dân Pháp bắt và kết án 20 năm tù khổ sai.
Gần 17 năm bị giam cầm trong nhà tù thực dân ở Khám Lớn Sài Gòn và Côn Đảo, phải chịu cực hình tra tấn dã man của kẻ thù.
Đồng chí luôn giữ vững khí tiết kiên trung, bất khuất của người chiến sĩ cách mạng.
Là một trong những người thành lập Hội những người tù đỏ và sáng lập tri bộ đảng đầu tiên ở nhà tù Côn Đảo.
Làm hạt nhân lãnh đạo, tạo sức mạnh chống chế độ lao tù tàn bạo, đấu tranh bảo vệ Đảng, biến lao tù thực dân đế quốc thành trường học của những người cộng sản.
Cách mạng tháng 8 thành công, từ lao tù trở về, đồng chí Tôn Đức Thắng đã tham gia ngay vào cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược. Lịch sử Việt Nam đã liền một dạ, Bắc Trung Nam.
Được phân công tham gia xứ ủy Nam Bộ và sau đó được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao đảm nhiệm nhiều trọng trách.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định, ở bất cứ cương vị nào, đồng chí Tôn Đức Thắng luôn nêu cao tấm gương sáng ngời.
Về tinh thần yêu nước, ý chí đấu tranh cách mạng kiên cường, lòng trung thành, tận tụy, đạo đức cách mạng trong sáng.
Tích cực góp phần cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta tiến hành thắng lợi cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Cuộc.
Đời và sự nghiệp của Bác Tôn là một tấm gương sáng ngời về lòng yêu nước, sự trung thành tận tụy với sự nghiệp cách mạng, tinh thần anh dũng bất khuất, đức tính khiêm tốn giản dị, tình thương yêu đồng chí đồng bào, tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc và tình đoàn kết quốc tế vô sản. Đúng như cố Thủ tướng Phạm.
Văn Đồng đã khẳng định di sản quý nhất mà đồng chí Tôn Đức Thắng để lại cho nhân dân là chất người Tôn Đức Thắng.
Sản phẩm tổng hợp của chất hào hiệp Nam Bộ, chất kiên cường và tài năng sáng tạo Việt Nam.
Chất tiên phong của giai cấp công nhân, chất cách mạng của người yêu nước, người cộng.
chất nhân đạo chất tổng hợp của người yêu nước người cộng sản

Chủ tịch nước nhấn mạnh, cuộc đời và sự nghiệp cách mạng cao đẹp của Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Thôi thúc mỗi cán bộ, đảng viên hôm nay luôn nêu cao ý chí cách mạng kiên cường.
Không ngừng phấn đấu, tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng.
Suốt đời học tập, nâng cao trình độ, năng lực hoạt động thực tiễn.
Luôn đặt lợi ích của Đảng, của cách mạng và nhân dân lên trên lợi ích cá nhân.
Sẵn sàng cống hiến, chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc. Chúng ta nguyện tiếp tục phấn đấu thực hiện thành công mong muốn của Bác Hồ.
Và Bác Thôn kính yêu, quyết tâm xây dựng Đảng và Nhà nước ta thật sự trong sạch, vững mạnh, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc và dân chủ xã hội chủ nghĩa, đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc đổi mới, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, bảo vệ vững chắc độc lập.
Chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu cao cả dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng.
Văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Chủ tịch nước tin tưởng phát huy truyền thống.
Cách mạng anh hùng vẻ vang, Đảng bộ, chính quyền và đồng bào các dân tộc tỉnh An Giang.
Tiếp tục thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ.
10, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Lập nhiều thành tích to lớn hơn nữa, xây dựng quê hương Bắc Tôn kính yêu ngày càng giàu mạnh.
Văn minh để mãi mãi xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân cả nước.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức buổi nói chuyện chuyên đề.
Về cuộc đời và sự nghiệp của đồng chí Tôn Đức Thắng, Chủ tịch nước.
Trưởng ban Thường trực Quốc hội nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tham dự buổi nói chuyện có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Phát biểu khai mạc buổi nói chuyện, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc đã ôn lại những nét chính.
Về thân thế, sự nghiệp và những đóng góp to lớn của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Với sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta.
Với Quốc hội, Chủ tịch Tôn Đức Thắng là đại biểu Quốc hội liên tục từ khóa 1 đến khóa 6.
Từ năm 1946, đồng chí Tôn Đức Thắng được bầu làm Phó trưởng Ban Thường trực Quốc hội.
Năm 1948, đồng chí là quyền trưởng ban thường trực Quốc hội.
Và từ năm 1955 đến năm 1960 là trưởng ban thường trực Quốc hội.
Đồng chí Tôn Đức Thắng là người đầu tiên được Quốc hội và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trao tặng huân chương Sao Vàng, huân chương cao quý nhất của nhà nước ta.
Cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.
Tại buổi nói chuyện, các đại biểu đã có dịp lắng nghe nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Đảng.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc trao đổi, làm rõ hơn về cuộc đời.
Sự nghiệp của Chủ tịch Tôn Đức Thắng, đặc biệt là trong thời gian Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Giữ cương vị trưởng ban thường trực Quốc hội.
Qua đó góp phần giúp cán bộ, đảng viên, người lao động cơ quan văn phòng Quốc hội.
Tiếp tục học tập, làm theo tấm gương mẫu mực về đạo đức cách mạng của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Cũng trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm, các đại biểu đã tham quan triển lãm một số hình ảnh.
Về cuộc đời, hoạt động của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Danh nhân văn hóa thế giới. Trong kho tàng di sản mà người để lại.
Những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ vẫn vẹn nguyên giá trị.
Trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác.
Về chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý.
Những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20 h thứ tư ngày 29 tháng 8 năm.

Phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân và các kênh truyền hình trung ương và địa phương.
Thưa quý vị, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Bình Phước năm 2000.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Và đông đảo các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Bình Phước đã thông tin đến các nhà đầu tư những cơ hội và những điều kiện thuận lợi.
Khi đến đầu tư tại Bình Phước.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng chúc mừng tỉnh Bình Phước đã trao quyết định chủ trương đầu tư.
Giấy chứng nhận đăng ký đầu tư với tổng số vốn lên tới trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Cho thấy Bình Phước đã chuẩn bị công phu, trách nhiệm trong công tác xúc tiến đầu tư.
Tuy nhiên, Thủ tướng yêu cầu những dự án, giấy phép này không được nằm trên giấy.
Mà phải nhanh chóng đi vào thực tế.

Cầu không được nằm trên giấy.
Cà phê nhiều như vậy, cao su nhiều như vậy, hạt điều nhiều như vậy, vân vân.
Nhưng mà chúng ta chưa có thương hiệu lớn ra toàn cầu.
Cà phê công ở đâu? Tại sao?
Không phải là cao hơn cả Tốt Xanh Trung Nguyên và bao nhiêu thương hiệu khác.

Thủ tướng cũng thông tin đến các nhà đầu tư về lợi thế của Bình Phước.
Nằm tiếp giáp hai trong ba góc nhọn của tam giác phát triển thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Bình Phước còn là tỉnh sung yếu ở vị trí yết hầu giữa Tây Nguyên và thành phố Hồ Chí Minh.
Có khả năng kết nối giao thông đến các cảng hàng không gồm sân bay Tân Sơn Nhất.
Sân bay Long Thành và các cảng nước sâu Sài Gòn, Thị Vải, Đồng Nai.
tại hội nghị thủ tướng yêu cầu những dự án giấy phép này không được nằm trên giấy phép này
Tướng giao nhiệm vụ cho Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu khả năng kết nối giao thông.
Từ Bình Phước đến sân bay Long Thành và kết nối đường sắt xuống cảng từ Bình Phước.
Từ đó tạo cú hích lớn cho Bình Phước trong tương lai.
Thủ tướng cũng cho rằng một địa phương như Bình Phước muốn thu hút nhà đầu tư lớn.
Ngoài những lợi thế quan trọng về địa chiến lược, về điều kiện tự nhiên, khí hậu.
Địa lý, đất đai, tài nguyên thì nhân tố con người, đặc biệt là quyết tâm hành động.
Của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương có ý nghĩa quyết định.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã tới thăm.
Nói chuyện với cán bộ, chiến sĩ binh đoàn 16 Bộ Quốc phòng, đơn vị thực hiện nhiệm vụ.
Quân đội tham gia phát triển kinh tế xã hội, củng cố quốc phòng an ninh.
Trên địa bàn chiến lược của ba tỉnh Bình Phước, Đắk Nông và Đắk Lắk.
Hôm nay tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban dân tộc phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan thường trú Liên Hợp Quốc, Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam và các đối tác phát triển.
Đã tổ chức diễn đàn phát triển dân tộc thiểu số năm 2018 với chủ đề.
Sâm Ngọc Linh tiếp cận chuỗi giá trị trong phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã tham dự và phát biểu ý kiến.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã nghe các chuyên gia, nhà quản lý chia sẻ kinh nghiệm.
Trong nước và quốc tế về phát triển các chuỗi giá trị sản phẩm của đồng bào dân tộc thiểu số.
Chuỗi giá trị sâm Ngọc Linh, mô hình điển hình trong phát triển sản phẩm dân tộc thiểu số theo chuỗi.
Diễn đàn đã dành nhiều thời gian tập trung thảo luận về chuỗi giá trị sâm Ngọc Linh.
Định hướng phát triển trong thời gian tới, phát triển bền vững và tiếp cận chuỗi giá trị.
Trong phát triển các sản phẩm của đồng bào dân tộc thiểu số và hợp tác công tư.
Trong phát triển các chuỗi giá trị sản phẩm của đồng bào dân tộc thiểu số. Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh để xây dựng hệ thống chính sách dân tộc một cách đồng bộ, hiệu quả và phù hợp.
Với bối cảnh kinh tế xã hội giai đoạn sau năm 2020, các bộ ngành trung ương.
Cần phát huy những kết quả đạt được, đề ra các giải pháp, chính sách đột phá.
Nhất là huy động được nhiều nguồn lực cho phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc miền núi.
Các cấp các ngành quan tâm hơn nữa phát triển sản xuất ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Theo hướng tiếp cận chuỗi giá trị, có hỗ trợ thiết thực phát triển sản xuất.
Kinh doanh các sản phẩm có lợi thế, đặc sản của địa phương mình.
Khuyến khích vươn lên làm giàu từ những chuỗi giá trị, thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Khởi nghiệp, tạo công an việc làm cho bản thân, cho gia đình và cho cộng đồng.
Hôm nay tại thành phố Cần Thơ, Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội phối hợp với Viện Cast.
Của Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam đã tổ chức hội thảo về vai trò của Quốc hội.
Trong hoạt động đối ngoại nhà nước.
Phát biểu khai mạc tại hội thảo, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu nhấn mạnh.
Quan hệ đối ngoại của Quốc hội có tính đặc thù, vừa mang tính nhà nước.
Vừa mang tính nhân dân nên thuận lợi trong việc thúc đẩy và tăng cường quan hệ hữu nghị.
Hợp tác giữa Việt Nam với các quốc gia khác.
Đến nay, Quốc hội Việt Nam đã có quan hệ với 140 nghị viện các nước.
Và là thành viên của nhiều tổ chức hợp tác liên nghị viện khu vực và thế giới.
Công tác đối ngoại của Quốc hội góp phần vào việc thực hiện đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, hòa bình, hữu nghị, đa phương hóa, đa dạng hóa của Đảng và Nhà nước.
Nâng cao hình ảnh và vị thế của đất nước.
Hội thảo dành thời gian thảo luận về diễn biến tình hình thế giới và khu vực trong thời gian qua.
Những thuận lợi, khó khăn và thách thức với hoạt động đối ngoại Việt Nam.
Vai trò của Quốc hội trên phương diện đối ngoại song phương, đa phương, lập pháp và giám sát.
Xu hướng phát triển của ngoại giao nghị viện trong thời gian tới.
Và khuyến nghị những giải pháp nhằm tăng cường vai trò của nghị viện trong các hoạt động đối ngoại nhà nước.
tiếp nối chương trình
Tiếp nối chương trình.
Hiệu quả từ đề án bệnh viện vệ tinh tại Hà Tĩnh.
Công trường khai thác vàng trái phép tại Bắc Kạn.
Thưa quý vị, được sự đồng ý của Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng của Mỹ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và Bộ Tư lệnh Lục quân Thái Bình Dương Hoa Kỳ.
Đồng tổ chức hội thảo Quản lý lục quân Thái Bình Dương lần thứ 42.
Hội thảo quản lý lục quân Thái Bình Dương lần thứ 42 là một hội nghị quân sự đa quốc gia thường niên.
Tạo một diễn đàn cho các sĩ quan cấp cao thuộc lực lượng lục quân và an ninh của các nước trong khu vực trao đổi quan điểm.
Đây không chỉ là một diễn đàn nhằm nâng cao sự hiểu biết về các chủ trương được quan tâm.
Mà là một cơ hội để thiết lập, tăng cường vững chắc mối quan hệ giữa các nhà lãnh đạo tương lai của các lực lượng lục quân.
Hội thảo có chủ đề Hợp tác giữa lục quân.
Các nước khu vực Ấn Độ Dương, châu Á, Thái Bình Dương trong hỗ trợ nhân tạo.
Cứu trợ thảm họa với 27 nước trong khu vực đăng ký tham dự gồm Anh, Ấn Độ, Bangladesh, Brunei.
Campuchia, Canada, Chile, Fiji, Hàn Quốc, Hoa Kỳ, Indonesia, Lào, Malaysia, Myanmar, Mông Cổ.
Nepal, Nhật Bản, New Zealand, Australia, Papua New Guinea, Pháp, Philippines, Singapore, Sri Lanka.
Thái Lan, Tonga, Trung Quốc và Việt.
Ý nghĩa của hội thảo lần này là cơ hội để lực lượng lục quân các nước trong khu vực trao đổi các biện pháp thúc đẩy hợp tác.
Nhằm đối phó với thảm họa thiên tai, góp phần duy trì ổn định khu vực, đồng thời góp phần tăng cường mối quan hệ.
Hữu nghị, hiểu biết, tin cậy giữa quân đội nhân dân Việt Nam với quân đội các nước trong khu vực Ấn Độ Dương.
Châu Á Thái Bình Dương, thể hiện vai trò tích cực chủ động và có trách nhiệm của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong các vấn đề chung của khu vực.
Góp phần quảng bá và nâng cao hình ảnh, vị thế Việt Nam và quân đội nhân dân Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chủ trì tổ chức hội nghị quan chức cấp cao về hợp tác.
Lao động Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam, gọi tắt là CLMTV, về hợp tác lao động lần thứ tư với chủ đề.
An sinh xã hội, tính liên thông của bảo hiểm xã hội cho người lao động di cư trong CLMTV.
Trong những năm qua, di cư lao động qua biên giới là một trong những ưu tiên lớn trong hợp tác giữa năm.
Nước Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân và sự phát.
Triển kinh tế của mỗi quốc gia. Theo số liệu thống kê gần đây của Liên Hợp Quốc, số người di cư sang.
Các quốc gia khác ở khu vực ASEAN tăng hơn 5 lần từ năm 1990, đạt 6,9 triệu người. Ngoài ra còn có.
Thêm hàng triệu người được tuyển dụng mà không có địa vị pháp lý và không được đề cập đến trong các số liệu chính thức.
Tuy nhiên, người lao động di cư giữa các quốc gia trong khu vực vẫn đang gặp nhiều khó khăn trong.
Việc tiếp cận các chính sách an sinh. Tại hội nghị, đại biểu năm nước đã chia sẻ việc triển khai bảo hiểm.
Xã hội cho người lao động di cư tại mỗi nước, trong đó có việc bảo đảm mức đóng hưởng, góp phần bảo đảm.
Tốt hơn cuộc sống cho người lao động. Thưa quý vị, sau 5 năm tham gia đề án Bệnh viện Vệ tinh, nhiều
Kỹ thuật khó trên lĩnh vực chấn thương, ung bướu, sản khoa đã được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh áp.
Hiệu quả, góp phần giảm tải cho tuyến trên và chia sẻ khó khăn với người bệnh.
Sống chung với căn bệnh ung thư tuyến vú nhiều năm nay, thay vì phải thường xuyên lên khám.
Chữa bệnh tại các bệnh viện trung ương như trước đây. Từ năm 2015, bà Nguyễn Thị Chiên.
Tuổi ở xã Kỳ Văn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã thực hiện điều trị ung bướu ngay tại.
Khoa Ung bướu và Y học hạt nhân, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh. Về điều trị ở đây là coi như.
Rất là nhiều bệnh nhân được hưởng lợi nhiều lắm, nhưng mà ở Hà Nội thì tốn kém, nhưng mà bây giờ đây là có phương tiện đầy đủ thì tôi về đây là điều trị là được rất là tiện lợi. Tại khoa ung bướu và y học hạt nhân, mỗi ngày đón tiếp gần 100 bệnh nhân nội trú điều trị các bệnh.
Về ung bướu. Thay vì chuyển ra các bệnh viện tuyến trên như bệnh viện Bạch Mai hay bệnh viện K.
Các bệnh nhân đã lựa chọn ở lại Hà Tĩnh điều trị bởi giờ đây các phương pháp điều trị ung thư.
Đã được áp dụng hiệu quả tại Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh. Nhiều máy móc hiện đại dùng cho điều trị bệnh nhân ung thư cũng đã có mặt tại bệnh viện tuyến tỉnh này.

bệnh nhân ung thư cũng đã có mặt tại bệnh viện tuyến tỉnh này

Sâu mà trước đây chỉ sử dụng ở bệnh viện tuyến trung ương. Và cũng nhờ có đề án bệnh viện vệ tinh thì tất cả các bác sĩ ở bệnh viện đa khoa tỉnh được cập nhật các cái kiến thức.
đã được cải thiện rõ rệt tỷ lệ bệnh nhân chuyển tuyến chỉ còn khoảng năm
tỷ lệ bệnh nhân chuyển tuyến chỉ còn khoảng năm
Trái phép từ lâu đã trở thành một vấn đề nhức nhối ở một số địa phương, bởi không những làm ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến môi trường tự nhiên của khu vực, làm thất thoát nguồn tài nguyên của quốc gia.
Mà còn phát sinh những điểm nóng về tệ nạn xã hội.
Sau nhiều ngày thâm nhập, phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi lại được những hình ảnh chân thực.
Về các đối tượng khai thác vàng trái phép ngay trong phân khu được bảo vệ nghiêm ngặt.
Của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ, huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn.
Mất nhiều giờ đi bộ xuyên rừng, phóng viên mới vào được đến vùng lõi của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Hỷ.
Đây cũng là địa bàn nóng, nơi có nhiều đối tượng khai thác vàng trái phép hoạt động.
Dù đường xa, nhưng nếu chỉ một chút vội vàng mà không quan sát kỹ.
Thì rất dễ rơi xuống những hố khai thác vàng sâu hun hút được đào dày đặc trong rừng như thế này.
Lều lán cùng đủ loại dụng cụ đào đãi vàng tự chế được các đối tượng khai thác vàng trái phép.
Vứt bỏ lại sau khi khu vực này đã khai thác hết.
Càng đi sâu vào vùng lõi của khu bảo tồn thiên nhiên Kim Khỉ.
Thì chúng tôi lại thấy là những cái lán trại này xuất hiện càng nhiều.
Bởi những cái trại như thế này vẫn còn chăn chiếu của các vàng tặc vẫn còn để lại.
Một số những cái bộ quần áo thì vẫn còn để ở đây.
Chứng tỏ là các đối tượng này rời khỏi cái vị trí này cũng không lâu.
Có ba bốn đội gì đấy. À.
Mỗi đội có đông người không?
Đội đông thì tầm 20 người, còn đội ấy thì nó tầm khoảng 7-8 người gì đấy.
Nhưng mà làm rầm rộ lắm, máy móc nổ suốt ngày.
Khuyên phóng viên không nên tiếp cận.
Vì đây là những đối tượng ở nơi khác đến, rất manh động.
Người dẫn đường đưa chúng tôi đến Cốc Tì, nơi có bưởng của một phu vàng.
Khai thác vàng ở đây từ năm 1985, sinh sống luôn trong rừng.
Thế nên chẳng có chỗ đất nào trong khu vực này chưa bị đội vàng này đục khoét.
Nhiều hồ lớn chứa nước được đào theo từng tầng để lọc quặng vàng.
Tại hố cuối cùng, đất chứa quặng vàng sẽ được đãi cẩn thận để lộ ra các vẩy vàng cám.
Tranh thủ giờ nghỉ trưa.
Người đàn ông này không ngần ngại khoe chiến tích hơn 30 năm đào vàng.
Đó là câu chuyện của vài năm trước.
Còn giờ đây, dù đã xây dựng cả khu mỏ hoành tráng.
Nhưng mỗi ngày.
Những phu vàng ở đây cũng chỉ kiếm được khoảng chục phân vàng.
Bưởng nhỏ như vậy là ít.
Nhưng với hàng chục bưởng lớn hoạt động nhộn nhịp trong cánh rừng này.
Thì số vàng kiếm được hàng ngày có thể đong bằng muôi hay bằng vỏ cây thuốc lá như thế này.
Cùng với đó là hàng nghìn mét khối đất rừng tự nhiên bị đào xới vô tội vạ.
Hàng trăm loại động thực vật rừng quý hiếm bị phá hoại môi trường sống hoang dã.
hẹn gặp lại

Italia có thể xây cầu thép mới thay cầu Morandi bị sập.
Thưa quý vị, sáng nay, đoàn xe buýt chở nhóm người Hàn Quốc tham gia cuộc đoàn tụ.
các gia đình bị sập
Bị ly tán trong chiến tranh liên triều đã tới Triều Tiên để gặp gỡ người thân.
Tại khu du lịch nghỉ dưỡng núi Cơm Cang.
Đây cũng là đợt đoàn tụ gia đình ly tán đầu tiên trong 3 năm qua.
Gần 30 chiếc xe buýt chở 89 người cao tuổi Hàn Quốc và hơn 300 người đồng hành.
Đã xuất phát từ thành phố cảng Sokcho, đông nam Hàn Quốc và được cảnh sát hộ tống tới biên giới.
Cuộc đoàn tụ đầu tiên đã diễn ra lúc 15 giờ theo giờ địa phương, tức 13 giờ theo giờ Việt Nam.
Trong đợt đoàn tụ thứ nhất kéo dài từ ngày
Đến ngày 22 tháng 8 này, dự kiến sẽ có tổng cộng 6 cuộc gặp trực tiếp, kéo dài khoảng 11 giờ.
Sau đó, từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8, nhóm 83 người Triều Tiên sẽ gặp người thân trong đợt đoàn tụ thứ hai.
Do thành phần tham gia sự kiện đều là người lớn tuổi.
Nên chính phủ Hàn Quốc đã huy động đội ngũ khoảng 30 nhân viên y tế túc trực.
cuộc đoàn tụ các gia đình ly tán trong cuộc chiến tranh triều tiên một nghìn chín trăm năm mươi một nghìn chín trăm năm mươi ba
Là sự kiện rất có ý nghĩa và đầy tính nhân văn.
Sự kiện này được dư luận hai bên ủng hộ.
Cho rằng sẽ giúp Hàn Quốc và Triều Tiên thúc đẩy quan hệ trong các lĩnh vực khác.
Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin, vào rạng sáng nay theo giờ địa phương.
Một số tay súng không xác định danh tính đã bắn nhiều phát đạn nhằm vào đại sứ quán Mỹ tại thủ đô Ankara.
Thông tin ban đầu cho biết không có thương vong trong vụ việc này.
Theo hãng tin CNN từ Thổ Nhĩ Kỳ, sáng nay, Đại sứ quán Mỹ ở thủ đô Ankara đã bị tấn công bằng súng.
Song không có thương vong.
Cảnh sát cho biết có 4 đến 5 tiếng súng vang lên khi một chiếc xe màu trắng đi qua tòa nhà.
Khiến cửa sổ của một bốt an ninh bị vỡ.
Đại sứ quán Mỹ ở Ankara đang đóng cửa trong tuần này.
Bởi Thổ Nhĩ Kỳ đang trong dịp lễ Eid al-Adha của người Hồi giáo.
Lực lượng cảnh sát đang truy tìm thủ phạm chạy trốn cùng chiếc xe.
Sự cố xảy ra trong bối cảnh mối quan hệ hai nước đang ngày càng căng thẳng.
Do liên quan đến việc thả tự do cho mục sư Andrew Brunson.
Washington đã áp dụng nhiều lệnh trừng phạt khiến nền kinh tế của Ankara lao đao.
Đồng nội tệ lira lao dốc.
Đại sứ quán Mỹ tại Ankara và tòa lãnh sự ở Istanbul từng là mục tiêu tấn công.
Của các nhóm phiến quân và đối mặt với nhiều mối đe dọa an ninh trong quá khứ.
Công ty Autostrade per Italia, đơn vị quản lý gần một nửa mạng lưới đường bộ.
Tại Italy vừa đưa ra lời cam kết sẽ chi 500 triệu euro để hỗ trợ cho thành phố Genoa.
Và xây dựng lại cây cầu Morandi đã bị sập.
Giám đốc điều hành công ty Autostrade per Italia Giovanni Castellucci cho biết.
Công ty này sẽ chi 720 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ thành phố Genoa xây dựng một cầu mới bằng thép.
Thay thế cầu Morandi bị sập với thời gian dự kiến hoàn thành trong vòng 8 tháng.
Trong khi đó, Chủ tịch Autostrade Fabio Secchiai cho biết nếu công ty này được cấp phép,
Autostrade sẵn sàng khởi công xây dựng một chiếc cầu mới vào ngày hôm nay 20 tháng 8.
Ngoài ra, một quỹ có giá trị hàng triệu đô la Mỹ khác sẽ được trao cho chính quyền thành phố.
Nhằm hỗ trợ gia đình các nạn nhân và di rời hàng trăm người sơ tán khỏi nhà sau vụ thảm họa.
Tuy nhiên trước đó, chính phủ Italy thông báo đã chính thức thực hiện các thủ tục thu hồi giấy phép quản lý.
Và vận hành đường cao tốc của công ty Autostrade sau vụ sập cầu cạn Morandi trên tuyến cao tốc A10.
Tại thành phố Genoa khiến 43 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Malaysia sẽ tăng cường hợp tác với Trung Quốc về kinh tế và trên nhiều lĩnh vực khác.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad.
Chuyến thăm chính thức Trung Quốc và có các cuộc gặp với lãnh đạo cấp cao nước chủ nhà.
Trả lời phỏng vấn với truyền hình quốc gia Trung Quốc, Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad cho.
Biết ông muốn được củng cố quan hệ với Bắc Kinh trong lĩnh vực kinh tế và nhiều lĩnh vực khác.
đặc biệt là công nghệ. Trong khuôn khổ chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên kể từ khi nhậm chức.
Thủ tướng Malaysia hồi tháng 5 vừa qua, ông Mahathir đã tới thăm trụ sở chính của tập đoàn.
Alibaba và hãng sản xuất ô tô Geely ở Hàng Châu. Đây là hai doanh nghiệp có vốn đầu tư lớn tại.
Indonesia. Sáng nay, Thủ tướng Mahathir đã dự lễ đón tiếp do người đồng cấp nước chủ nhà Lý Khắc.
Cường chủ trì và đã có cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Malaysia hiện là đối.
Tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc tại Đông Nam Á, trong khi Trung Quốc cũng là đối tác lớn.
Nhất của Malaysia kể từ năm 2009. Sáng nay, Thủ tướng Australia Malcolm.
Turnbull đã công bố dự thảo bảo đảm năng lượng quốc gia, trong đó loại bỏ cam kết về cắt giảm.
Khí thải gây hiệu ứng nhà kính. Đây được coi là bước đi giúp hạ nhiệt căng thẳng trong nội bộ.
Tuy nhiên lại gây ra quan ngại đối với nỗ lực thực thi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu của nước này.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull khẳng định trong thời điểm hiện.
Tại, cam kết cắt giảm khí thải gây hiệu ứng nhà kính khó được Hạ viện thông qua do không nhận được.
Ủng hộ từ liên minh cầm quyền. Dù không đưa ra thời hạn cụ thể cho việc xem xét lại, song ông.
Turnbull khẳng định chính phủ Australia vẫn duy trì cam kết với Hiệp định Paris về chống biến đổi.
Khí hậu. Theo cam kết trong Hiệp định Paris, Australia đặt mục tiêu.
Vào năm 2030 sẽ giảm 26 đến 28% lượng khí thải so với mức của năm 2005. Dự thảo đảm bảo năng lượng.
Quốc gia được Thủ tướng Turnbull đưa ra nhằm hạ giá điện tiêu dùng hiện ở mức cao, đồng thời tăng.
Mức phạt tài chính với ba tập đoàn cung cấp năng lượng chính ở nước này. Ngoài ra, dự thảo này cũng.
Ủng hộ những dự án mới giúp tăng nguồn cung điện. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của.
Chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái.